Đây là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào.

đặt dưới chân tượng đài công an nhân dân vì dân phục vụ thay lời tri ân tới ba liệt sĩ
Tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội giai đoạn hiện nay. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Ban chỉ đạo tiếp tục kiện toàn.
ngọc linh và minh hương tới giờ phút này
tin người anh khóa trên của mình đã ra đi mãi mãi

em đang vẫn còn sốc lắm em không biết nói gì

những người tới tượng đài ngày hôm nay có người là người quen của ba chiến sĩ công an
và có cả những người chưa từng một lần gặp mặt
thế nhưng nay tất cả cùng mang chung một nỗi đau xót xa

và vất vả trong công việc của bố các cháu như các chú vất vả như thế nào
em thấy rất là biết ơn cái sự đóng góp và cống hiến của họ cho xã hội
em muốn đến để bày tỏ lòng biết ơn của mình với những người mà đã hy sinh
em chưa từng gặp mặt các chiến sĩ đã hy sinh ở con họa

Quý vị những hình ảnh chi tiết về lễ đưa tang ba liệt sĩ. Mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Thưa quý vị và các bạn, sự hy sinh quả cảm của ba đồng chí cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội là mất mát lớn của lực lượng công an nhân dân, để lại nhiều tiếc thương cho cộng đồng xã hội. Và trong những ngày vừa qua.
để lên tượng đài đại hoa tưởng nhớ này thì là một hành động nên làm

Thể hiện cái sự biết ơn cũng như là lời tri ân nhỏ đối với em của em đối với các chiến sĩ hy sinh ạ. Thì nói thật là 3 ngày hôm nay tôi cảm xúc rất là nhiều.
Mỗi lần mà có một cái bài báo đọc lên là tôi cứ cảm xúc là như trong nhà tôi.
Có người mất như vậy.
Bởi vì thực sự là những chiến sĩ quá quá dũng cảm.
Hy sinh cả tuổi trẻ, cả gia đình, cả tất cả mọi cái để cứu dân.
Đứng về khía cạnh là một người dân.
Thì tôi cảm thấy là người dân như chúng tôi là phải có ý thức hơn nữa.
Về cái vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Để làm sao không bao giờ có cái hiện tượng cháy nổ nữa.
Những nhành hoa, ngọn nến.
Và cả dòng thư viết vội gửi trao tới người đã ra đi.
Những chiến sĩ công an đã lao vào biển lửa, dũng cảm hy sinh.
Để người khác được sống, được bình yên.
Công an tỉnh Hưng Yên và Công an tỉnh Thái Bình vừa phát động phong trào thi đua.
Học tập gương.
Dũng cảm hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tại lễ phát động, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng như công an tỉnh Thái Bình.
Đã bày tỏ sự quyết tâm học tập tấm gương hy sinh dũng cảm của các liệt sĩ.
Tiếp tục trau dồi, nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức.
Ý chí chiến đấu, tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, hy sinh, bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Tỉnh ủy Quảng Ninh vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Phạm Hồng Hà.
Nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.

Ông Phạm Hồng Hà đã có những vi phạm khuyết điểm trong thời gian giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, trưởng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Vi phạm của ông Phạm Hồng Hà gây hậu quả rất nghiêm trọng, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ đảng viên và nhân dân, làm mất uy tín của bản thân.
Cùng ngày, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng ra quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với hai cán bộ Vũ Hùng Thắng và Lương Ái Phật.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tiên Yên.
Hôm nay tại buổi họp báo quý 2 năm 2022 của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã thông tin về vụ việc lộ đề thi toán.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Hội đồng thi Đà Nẵng.
Theo đó, Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Đà Nẵng đã quyết định hủy toàn bộ kết quả thi.
Với nam thí sinh làm lộ đề thi môn toán, đồng thời đề nghị hiệu trưởng các trường có giáo viên coi thi vi phạm xử lý theo đúng quy định của quy chế thi tốt nghiệp.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 7, trong thời gian thi môn toán, có một thí sinh lợi dụng sơ hở của cán bộ coi thi, dùng điện thoại di động chụp trang 1 và trang 3 mã đề thi 1.
Gửi lên ứng dụng gia sư trực tuyến Snappast để nhờ hỗ trợ giải đáp.
Sau gần 2 ngày xét xử sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên tử hình 4 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Thị Bích Diễm chú tại tỉnh An Giang, Mai Vinh Hậu chú tại thành phố Cần Thơ.
Huỳnh Văn Tùng sinh sống tại Campuchia và Lê Đăng Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đỗ Thanh Thanh là vợ của bị cáo Huy tù chung thân.
Theo cáo trạng, sau khi Diễm được Thành yêu cầu vận chuyển 32 bọc ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễm rủ Hậu và Tùng cùng tham gia, hứa trả công cho mỗi người 200 đô la Mỹ và cả hai đồng ý.
Sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm cùng Hậu, Tùng mang theo 32 bọc ma túy trọng lượng trên 34 kg về Việt Nam.
Rồi thuê hai xe Honda để về thành phố Châu Đốc.
Cho đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, khi Diễm đến khu vực xã Quốc Thái.
Còn Hậu và Tùng đến khu vực xã Đa Phước, huyện An Phú.
thì đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Huy và Thanh cũng bị bắt giữ sau đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy.
Lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ trên 821 gram kentamin và hơn 81 gram ma túy tổng hợp.
Trong quá trình điều tra, Diễm còn khai trước đó đã ba lần vận chuyển thuê ma túy cho Thành.
Từ Campuchia về tp hcm giao cho Thanh và nhiều người khác.
Diễm được Thành trả công 40 triệu đồng và 500 đô.
Hai nhóm thanh niên nẹt pô xe máy.
Nên đã cự cãi rồi tấn công gây án mạng.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ Nguyễn Nhật Hoàng, 15 tuổi.
Và Hoàng Trọng Tâm 16 tuổi cùng chú tại huyện Đức Trọng để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi đi ăn đêm về, Bùi Hồng Công và ba người bạn nhìn thấy nhóm của Tâm đã nẹt bô.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn, Hoàng và Tâm điều khiển xe máy đuổi theo nhóm của Công.
Sau đó Tâm cầm dao đuổi theo đâm Công và Dũng rồi bỏ trốn.
Công đã được người dân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong trên đường đến bệnh viện.
Cơ quan công an cũng đã thu thập được chiếc xe máy và con dao là tăng vật của vụ án.
Ngoài ra qua test nhanh ma túy, Hoàng Trọng Tâm cho kết quả dương tính với chất cần sa.